Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đại Tuấn Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương để tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được đơn tố cáo Bùi Vĩnh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đại Tuấn Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức phân lô bán nền.
Vào cuộc xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 7 năm 2017.
Bùi Vĩnh Tuấn đã tự ý phân lô bán nền tại thửa đất ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Sau đó dùng nhiều thủ đoạn chiếm đoạt hơn 34 tỷ đồng của khách hàng.
Ngày 28 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã khởi tố vụ án để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai lô mỹ phẩm nhập lậu và thuốc phòng bệnh các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ có tổng trị giá trên 18 tỷ đồng.
Vừa được đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tp Hcm phối hợp cùng các đơn vị chức năng tiến hành tiêu hủy.
Lô hàng thứ nhất được lực lượng phối hợp thu giữ sau khi kiểm tra kho hàng và điểm kinh doanh của một người đàn.
Ông Tên Phong tại phường Phú Thạnh, quận Tân Phú phát hiện hơn 13.000 sản phẩm nhãn hiệu Obagi là mỹ phẩm nhập lậu.
Kiểm tra một cơ sở kinh doanh khác tại phường 15, quận 10, lực lượng phối hợp tiếp tục phát hiện gần 120.000 sản phẩm là thuốc phòng bệnh cho người.
không xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử.
Ngoài việc buộc phải tiêu hủy hàng hóa, hai cơ sở kinh doanh còn bị xử phạt hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị, mới đây trinh sát phòng an.
Ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện một đối tượng có hành vi giao bán chiếm đoạt trái phép thông tin của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, tạo điều kiện phát sinh cho các loại tội phạm khác.
Lợi dụng công việc được giao tại một cơ quan ở thành phố Đà Nẵng, từ giữa năm 2021 đến nay.
Đối tượng này đã truy cập vào hệ thống dữ liệu của cơ quan, thu thập trái phép nhiều trường thông tin của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Sau đó lập một website giao bán trên mạng với giá giao động từ 200.000 đồng 1.000 thông tin, từ đó thu lợi bất chính hơn 300 triệu đồng.
Hiện nay thì các quy định của pháp luật liên quan đến cái hành vi mua bán các thông tin riêng hợp pháp của các cơ quan tổ chức cá nhân trên mạng máy tính, mạng viễn thông.
Mà không được phép của chủ sở hữu.
Hoặc người quản lý thông tin đó thì có rất nhiều các quy định cái hành vi mua bán sử dụng thông tin trái phép của cá nhân, tổ chức.
Tiềm ẩn cái nguy cơ phát sinh rất nhiều loại tội phạm. Đơn cử như là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản này, rửa tiền.
Theo cơ quan công an, những thông tin mà đối tượng này thu thập trái phép để bán kiếm lời được tổng hợp từ nhiều trường thông tin khác nhau.
Trong đó có nhiều thông tin bí mật cá nhân như số điện thoại, địa chỉ nhà riêng, số chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân. Khi các thông tin này bị lộ, các cơ quan tổ chức cá nhân sẽ phải chịu nhiều phiền hà từ các cuộc gọi.
Spam thư điện tử, tin nhắn trèo kéo quảng cáo sản phẩm. Thậm chí từ những thông tin này, tội phạm sẽ có nhiều hình thức lợi dụng.
Từ đó tiềm ẩn những nguy cơ phát sinh rất nhiều hoạt động tội phạm như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Các đối tượng sau khi mà đã được cái thông tin cá nhân của nạn nhân thì chúng đóng giả cơ quan công an hoặc là viện kiểm sát.
Để liên hệ với nạn.
Nhân, đọc đúng thông tin của nạn nhân và thông báo đang bị điều tra liên quan đến vụ việc như là buôn bán ma túy hoặc là rửa tiền.
Thậm chí chúng còn làm giả các cái lệnh bắt tạm giam hoặc quyết định khởi tố bị can, trên đó thì thể hiện đầy đủ chính xác các thông tin cá nhân của nạn nhân.
Từ đó thì dẫn đến là nạn nhân lo sợ và mất cảnh giác. Sau đó thì chúng yêu cầu nạn nhân là phải nộp.
Một cái khoản tiền lớn vào cái tài khoản mà bọn chúng đưa ra.
Qua vụ việc này, cơ quan công an khuyến cáo các đơn vị, cơ quan, tổ chức cá nhân cần nâng cao trách nhiệm của mình trong việc quản lý, bảo mật thông tin.
Khi phát hiện thông tin của mình hoặc người khác bị lộ lọt mà đang bị sử dụng vào hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Thì cần kịp thời trình báo cho cơ quan chức năng để xác minh, ngăn chặn và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay tại trụ sở Ủy ban nhân dân huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mời làm việc, đọc quyết định khởi tố đối với ba bị can nguyên là lãnh đạo.
Lãnh đạo đang công tác tại huyện Đất Đỏ.
Ba bị can bị khởi tố gồm ông Tạ Văn Bửu, nguyên Chủ tịch UBND huyện Đất Đỏ.
Ông Huỳnh Văn Phi, Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Đất Đỏ.
Ông Trần Ngọc Hùng, nguyên Phó phòng phụ trách phòng Tài nguyên khoáng sản, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Ba người trên bị khởi tố với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những người này bị khởi tố liên quan đến những sai phạm trong việc giao đất sai quy định.
Đối với nhiều trường hợp trên địa bàn huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo thông báo kết luận của Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong số 235 trường hợp được giao đất có thu tiền không qua đấu giá trên địa bàn huyện trước đó.
Thì có tới 196 trường hợp giao sai theo quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắc cho biết cơ quan này vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về các tội cướp tài sản và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong vụ đột nhập nhà ông Vũ Văn Mỹ, Chủ tịch UBND huyện Crong Năng.
Cướp tài sản trị giá gần 3 tỷ đồng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường.
Trương Công Việt chú tỉnh Đắk Lắc và Trần Vương Trọng Nghĩa chú tỉnh Đắk Nông.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào đêm ngày 14 tháng 10.
Nhiều đối tượng đi trên xe ô tô con đột nhập vào nhà của ông Vũ Văn Mỹ.
Chủ tịch UBND huyện Crong Năng, sau đó bị vợ ông Mỹ phát hiện cho nên nhóm đối tượng đã đe dọa khống chế.
Rồi lấy đi một số tượng gỗ và các tài sản khác trong nhà trị giá khoảng 3 tỷ đồng.
Được biết, các đối tượng đã theo dõi quy luật hoạt động của nhà ông Mỹ từ nhiều ngày trước đó.
Hồ sơ cũng cho thấy những đối tượng này đều đã có tiền án.
Cụ thể, Cường có một tiền án về tội giết người, Giáp và Nghĩa mỗi người có 4 tiền án.
Cùng về tội trộm cắp tài sản. Việt có một tiền án về tội hiếp dâm trẻ em.
Dùng búa tấn công hai ông cháu, đối tượng Trần Văn Xanh 40 tuổi.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam về.
Trước đó, trên đường đón cháu đi học về thì hai ông cháu đã bị Xanh chặn đường.
Dùng búa và dựa tấn công, cả hai bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Cháu bé tử vong, còn người ông bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm hai cây dao cố thủ trong nhà.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam đã leo lên nóc nhà.
Sử dụng hơi cay, dùng nhiều phương thức để tiếp cận, khống chế đối tượng Xanh.
Được biết giữa Xanh và hai ông cháu nạn nhân không có mâu thuẫn cá nhân.
Còn tại Bình Định, trong thời gian gần đây, tội phạm giết người đã giảm đáng kể.
Song điều đáng buồn đó là án mạng giữa những người thân trong gia đình.
Vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường, chủ yếu là xảy ra ở vùng thôn quê.
Hầu hết các vụ việc xảy ra đều có liên quan đến bia rượu.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Lê Văn Tài.
Sinh năm 1990, chú huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định về tội giết người và tuyên phạt bản án 19 năm tù.
Điều đáng nói, hung thủ và nạn nhân trong vụ án mạng này là hai cha con.
Theo cáo trạng, chiều ngày 10 tháng 5 năm 2022, khi Lê Văn Tài đi nhậu về nhà.
Thì gặp cha ruột là Lê Văn Tuấn đang ngồi uống rượu.
Bị cha mắng vì hay ăn nhậu trong lúc bị ma men dẫn lối.
Lê Văn Tài đã đâm cha ruột hai nhát dẫn đến tử vong.
Lúc đó bố tôi chửi tôi nhiều lần.
Với lại là tôi cũng có chén rượu trong người.
Mình không kiềm chế được bản thân.
Nên đã có hành vi là cầm dao dọa.
Sau đó bố tôi cũng say và đã xông vào thì.
Hai bên thì giằng co nhau thì không may lỡ tay thì tôi đã đâm trúng vào ngực của bố tôi.
Người con là đối tượng dùng hung khí mà giết ông cha.
Thực ra là đây là một cái bi kịch về bia rượu.
Người bố thì cũng say sưa, người con thì cũng trong tinh thần say sưa.
Không làm chủ được hành vi cho máy.
Bia rượu là nguồn cơn khiến nhiều đối tượng trở nên thú tính.
Sẵn sàng vung dao với bất kỳ ai, kể cả những người thân.
Điển hình là vụ việc của Lê Trí Ngọc, chú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Bị cáo đã phải nhận bản án 9 năm tù về tội giết người.
Ngọc có thói quen nguy hiểm là cứ uống rượu say là chửi mắng, đe dọa cha mẹ vợ.
Những lần như thế, người thân trong gia đình đều tìm cách khuyên can.
Chỉ đến khi Lê Trí Ngọc dùng dựa chém liên tiếp gây thương tích cho anh vợ.
Bố vợ 7% thì gia đình mới tố cáo sự việc đến cơ quan chức năng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bình Định thì có nhiều vụ án mà những người thân trong gia đình.
Là xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của những người thân trong gia đình.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là sử dụng chất kích thích như rượu bia.
Dẫn đến cái việc là phạm tội.
Những vụ án như trên gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng lạm dụng rượu bia.
Nhất là ở vùng nông thôn.
Trên hết, người dân cần chủ động, đừng để quá chén, không làm chủ được bản thân.
Mà dẫn đến những vụ việc đau lòng.
Khi hối hận thì đã muộn màng.
Chiều nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết các lực lượng chức năng.
Đang khẩn trương tiếp cận tìm cách để hỗ trợ lai dắt tàu cá chở 12 ngư dân gặp nạn.
Khi đánh bắt trên biển vào bờ.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình nhận được tin báo.
Của ông Đào Minh Hùng trú tại tỉnh Quảng Bình về việc tàu cá số hiệu QB 91636 TS bị hỏng máy.
Khu vực tàu gặp nạn cách cửa Nhật Lệ khoảng 21 hải lý về hướng đông.
Trên tàu có 12 ngư dân.
Thời tiết tại khu vực tàu cá bị nạn có gió cấp 5, cấp 6, biển động.
Thuyền đang thả neo trên biển.
Và trước tình hình trên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo.
Đồn biên phòng Nhật Lệ duy trì liên lạc với thuyền trưởng để hướng dẫn thoát nạn.
Đồng thời, các đồn biên phòng tuyến biển Quảng Bình thông báo cho các tàu cá hoạt động.
Xung quanh khu vực tàu bị sự cố để ứng cứu 12 ngư dân gặp nạn.
Hỗ trợ lai rắt tàu cá chết máy vào bờ.
Ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đề nghị truy tố Dương Đại Trí.
Hay còn gọi là Trí Nhảm, cùng với bốn đồng phạm trong băng nhóm áo cam.
Đập phá quán Ốc Hương ở quận Bình Tân, tp hcm.
Bị can Dương Đại Trí, còn gọi là Trí Nhãm, 32 tuổi, và Lê Ngọc Đăng Khoa, Khoa Điên, 28 tuổi.
Cùng bị đề nghị truy tố về tội cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Ba bị can Đào Trung Hiếu, còn gọi là Hiếu Cây Gia, 30 tuổi, Trương Tấn Tài.
Còn gọi là Thọ Khùng, 32 tuổi và Phan Thanh Phong, 23 tuổi.
Cùng bị đề nghị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Liên quan vụ băng nhóm áo cam đập phá quán nhậu, trước đó ngày 13 tháng 3 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị truy tố 90 bị can.
Về tội gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Trong vụ án này, Nguyễn Thanh Liêm và Đặng Anh Tài do bệnh chết trong quá trình điều tra.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định tạm đình chỉ điều tra đối với hai bị can.
Còn vào ngày 26 tháng 10 năm 2020, Công an tp Hcm ra quyết định tách vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án và quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can.
Đối với Dương Đại Trí, Lê Ngọc Đăng Khoa do hai bị can bỏ trốn, hết hạn điều tra nhưng chưa bắt được.
Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến xét xử sơ thẩm vụ băng nhóm áo cam từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 5 tháng 8.
Sau đó Tòa án Nhân dân thành phố hoãn xét xử vụ án do một người bị tạm giam nhập viện chữa bệnh.
Đến ngày 5 tháng 9, Dương Đại Trí và Lê Ngọc Đăng Khoa bị bắt giữ.
Theo quyết định truy nã sau thời gian lẫn trốn.
Ngày 15 tháng 9, Công an tp Hcm ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự đối với bị can.
Quyết định phục hồi điều tra bị can, lệnh tạm giam đối với Dương Đại Trí và Lê Ngọc Đăng Khoa.
Về tội cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời, Công an tp Hcm ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trương Tấn Tài, Phan Thanh Phong, Đào Trung Hiếu cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Ngày 29 tháng 10, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Mai Văn Sơn, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, khi đến ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp.
Tổ tuần tra 161 công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phát hiện Sơn điều khiển xe máy biển kiểm soát.
R 3 9521 lưu thông trên đường không có kính chiếu hậu, có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Nên tổ đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra và phát hiện y đang tàn trữ ba gói tinh thể màu trắng nghi ma túy.
Qua đấu tranh, Sơn khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên địa bàn để sử dụng thì bị bắt. Chuẩn bị. Cho nó Rồi nó ngồi xuống.
Hiện vụ việc công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.